Thành ủy Tp Hcm vừa đưa ra các chỉ đạo liên quan đến tình trạng vi phạm trật tự xây dựng.
Xảy ra tràn lan tại huyện Bình Chánh thời gian gần đây.
Trong đó, đáng chú ý là nội dung cần tập trung xử lý hoạt động môi giới.
Phân lô bán nền, xây nhà không phép trên đất nông nghiệp.
Trước các sai phạm kéo dài, sự buông lỏng quản lý nhà nước về đất đai.
Quy hoạch và xây dựng ở xã Vĩnh Lộc A, huyện ủy huyện Bình Chánh.
Cần xác định đúng mức trách nhiệm chính trị của cấp ủy và toàn bộ hệ thống chính trị.
Sớm có biện pháp chấm dứt ngay hoạt động môi giới, đầu nậu, bảo kê.
Hỗ trợ phân lô bán nền đất nông nghiệp và xây dựng nhà không phép.
Đủ yếu tố cấu thành tội phạm, khẩn trương khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Tập trung điều tra làm rõ, đưa ra xét xử công khai theo quy định.
Trước đó qua kiểm tra, từ đầu năm 2019 đến nay.
Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Lộc A ghi nhận có 24 vụ xây dựng không phép, sai phép.
Phát hiện, ngăn chặn 157 vụ xây dựng không phép.
Huyện ủy Bình Chánh đã kiểm tra phát hiện, lập hồ sơ xử lý 88 trường hợp, 39 không phép, 49 sai phép.